Thưa quý vị, thời gian gần đây thì trên mạng xã hội cái tên ứng dụng điện tử Limbi ARC hay Infobot.
Chữa Covid-19 đã được một số người chia sẻ. Tuy nhiên thì Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Bộ Công Thương đã khẳng định đây là ứng dụng không hợp pháp tại Việt Nam, đồng thời cảnh báo.
Người tiêu dùng phải thực sự cẩn trọng bởi các đối tượng giới thiệu về ứng dụng điện tử Limbi ARC.
Trên mạng xã hội có dấu hiệu thổi phồng công dụng chữa bệnh và có hiện tượng đa cấp biến tướng.
Cư dân mạng nhận định như thế nào về ứng dụng điện tử này? Chúng ta cùng theo dõi.
Đây là ứng dụng điện tử được giới thiệu với cái tên là Limbi ARC. Một số hội nhóm trên mạng xã hội.
Cũng đã được thành lập với số thành viên tham gia tăng lên mỗi ngày. Theo nội dung quảng cáo.
Đây là ứng dụng sử dụng công nghệ năng lượng lượng tử và công nghệ chăm sóc sức khỏe, chủ động.
Của thời đại mới với nhiều tác.
Dụng chữa bệnh, bao gồm cả công dụng đối với cả bệnh nhân mắc covid mười chín.
Tuy nhiên, theo Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, đến thời điểm hiện nay.
Cục này chưa cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp cho doanh nghiệp tổ chức nào.
Có tên Limbi ARC hay Infabot.
Hôm bữa cũng đã được bạn mời đăng ký tham gia vào ứng dụng này.
Mình đã thấy nghi ngờ vì cái tên là lạ, may chưa vội tham gia.
Thời đại nào rồi có.
Tin mấy kiểu năng lượng từ trên trời rơi xuống, tin mấy cái vô bổ này thì mang thêm bệnh vào người.
Có bệnh, chữa bằng thuốc.
Nhất là nếu ai nhiễm COVID-19 thì giờ việc chữa trị đã rất thông dụng.
Phải cẩn trọng nhé mọi người ơi, đừng phí tiền oan.
Ngoài các công dụng trị bệnh, trên mạng xã hội một số đối tượng đã đưa ra các mức hưởng hoa hồng lợi ích.
Theo mô hình đa cấp hấp dẫn nhằm lôi kéo thêm nhiều thành viên tham gia.
Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng cảnh báo người dân.
Không nên tham gia sử dụng và mời gọi người khác tham gia vào các hoạt động có dấu hiệu kinh doanh.
Theo phương thức đa cấp trái phép như ứng dụng điện tử Limbi IRC.
Để hạn chế tối đa các rủi ro thiệt hại về vật chất và vướng vào pháp lý.
Thông tin này đã liên tục được nhiều cư dân mạng chia sẻ ngay khi có khuyến cáo từ cơ quan quản lý nhà nước.
Đề nghị cơ quan chức năng phải giám sát kỹ hoạt động của ứng dụng có hiện tượng đa cấp biến tướng này.
Khuyến cáo thường xuyên liên tục để người dân.
Nếu không tin, không dùng thì sao có thể bị lừa?
Bản thân chúng ta phải cảnh giác, không được tạo cơ hội cho những ứng dụng lừa đảo này được tồn tại.
Biết bao câu chuyện người dân bị lừa khi tin việc chữa bệnh COVID-19 bằng các phương pháp truyền miệng.
Quan trọng là ý thức của mỗi người, không chia sẻ, lan truyền.
Có như vậy thì nhiều người sẽ cảnh giác và không bị rơi vào bẫy đa cấp.
Việc các tổ chức cá nhân có dấu hiệu kinh doanh theo phương thức đa cấp.
Khi chưa được cấp giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Và có thể bị xử lý hình sự với mức phạt tới 5 tỷ đồng hoặc 5 năm tù giam.
Chế tài quy định xử phạt đã có.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Thời điểm này, nếu như ai không may đã trở thành nạn nhân của hiện tượng biến tướng đa cấp.
Qua ứng dụng điện tử Limbi ARC.
Cần chủ động cung cấp thông tin, phối hợp với cơ quan chức năng.
Để phát hiện xử lý kịp thời những hành vi sai phạm.
Nhiều trường hợp.
Chắc đã mất tiền oan nhưng không dám kêu than.
Đều coi như của đi thay người.
Nếu mọi người không lên tiếng thì sẽ thêm nhiều người mất tiền.
Làm giàu cho những kẻ lừa đảo đó.
Người này mời người khác để lấy tiền hoa hồng.
Bù vào khoản đã mất.
Đây là hành vi lừa đảo cần phải được lên án.
Theo Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng.
Các đối tượng giới thiệu về ứng dụng điện tử Limbi IRC trên mạng xã hội.
Có dấu hiệu thổi phồng công dụng chữa bệnh.
Đề nghị phải xác minh làm rõ.
Và xử lý nghiêm những đối tượng trong tổ chức cá nhân trên.
Những dấu hiệu kinh doanh đa cấp không có giấy chứng nhận hợp pháp.
Của các đối tượng liên quan đến ứng dụng điện tử Limbi ARC.
Cảnh giác và cẩn trọng là những gì đang được cư dân mạng chia sẻ.
Bạn nghĩ sao về nội dung này?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.